Tỉnh Phú Yên phấn đấu đến cuối năm 2019 không còn hộ nghèo chính sách có nhà ở tạm bợ dột nát.
Để đến cuối năm 2020 không còn hộ nghèo chính sách.
Để làm được điều đó, tỉnh Phú Yên đang đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân hiểu rõ chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về thực hiện mục tiêu giảm nghèo, thực hiện tốt việc hỗ trợ xóa nhà ở tạm, hỗ trợ sinh kế, vốn vay phát triển sản xuất.
Và hỗ trợ các vấn đề về an sinh xã hội cho hộ nghèo chính sách.
Được biết, năm 2018, tỉnh Phú Yên hỗ trợ xây dựng 548 nhà ở cho hộ nghèo, hộ chính sách với tổng số tiền hơn 23 tỷ đồng.
Góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 5,65%, giảm 2,2% so với năm 2017.
Cuối năm 2019, tỉnh Phú Yên tiếp tục phấn đấu giảm 2% tỷ lệ hộ nghèo để đến năm 2020 không còn hộ nghèo thuộc diện chính sách.